các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Mọi người thật phải bình tĩnh, hô ứng cứu hoặc là như thế nào đấy để kỹ thuật hoặc là những người xung quanh ấy, tác động vào nút stop cho thang dần khẩn cấp. Hoặc khi như thế thì buộc lòng những cái vật gì mà bị bắt vào thang cuốn mình phải rời bỏ, như dây giày hoặc là quần áo, làm sao cắt bỏ hoàn toàn phần quần áo đó đi.
Là khăn kiếc kéo rời bỏ không được không mắc sẽ kéo mình vào cái thang quần.
Trong trường hợp bị mắc kẹt ở thang cuốn, hãy bình tĩnh, nhanh chóng thoát khỏi vị trí mắc kẹt.
Bằng cách tháo bỏ khăn, giày hoặc sẵn sàng cắt bỏ dây giày hoặc tóc.
Việc này giúp chúng ta không bị cuốn vào sâu hơn, tránh chấn thương.
Nhanh chóng kêu cứu để nhận sự hỗ trợ của những người xung quanh.
Ngay khi xảy ra sự cố, hãy ấn nút dừng khẩn cấp, thường có màu đỏ.
Ở vị trí dễ thấy và đặt ở đầu thang hoặc cuối thang hay giữa thang với thang dài.
Hãy nhớ chỉ ấn trong trường hợp khẩn cấp.
Nếu không có thể gây nguy hiểm cho người đang sử dụng.
Khi thấy bất thường của thang cuốn như giật các bậc thang không đều, di chuyển giật cục.
Hoặc các tấm đan dao giữa lực thang động và tính bất thường.
Hãy lập tức báo cho đội ngũ kỹ thuật để kịp thời xử lý.
Khi bước vào thang cuốn, cần quan sát hướng chuyển động của thang lên hay xuống.
Khi thang di chuyển đến gần điểm cuối, người dùng cần có ý thức quan sát.
Và nhanh chân bước ra sau vạch vàng ở cuối thang.
Hãy chọn bậc thang gần nhất để bước vào.
Đứng thẳng người và đặt hai chân trên cùng một bậc.
Tuyệt đối không đứng hai chân trên hai bậc khác nhau.
Không ngồi bệt, chạy nhảy, vượt bậc hay dựa vào tay vịn khi thang đang di chuyển.
Tuyệt đối không sử dụng xe nôi, xe để hàng hay dắt theo động vật khi di chuyển trên thang cuốn.
Khi đi thang cuốn, trang phục quần áo giày dép nên gọn gàng.
Không rườm rà để tránh bị kẹt vào mép thang.
Với trẻ nhỏ dưới 4 tuổi cần bế khi đi thang cuốn.
Khi thang cuốn đã đi hết một vòng hoặc lên hoặc xuống.
Cần nhanh chóng bước ra khỏi bậc thang.